Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã giao Bộ Giao thông Vận tải tiếp thu ý kiến Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Và phối hợp với các cơ quan liên quan thực hiện việc lập thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Dự án xây dựng nhà ga hành khách T3 cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất theo quy định.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV thuộc Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp cho biết.
Đã xây dựng mốc thời gian cụ thể đối với dự án nhà ga hành khách T3 Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Việc thực hiện sẽ được tiến hành ngay sau khi ACV được phê duyệt chủ trương đầu tư.
Bảo đảm nhà ga T3 sẽ hoàn thành đưa vào khai thác vào quý 2 năm 2022.
Dự kiến công suất nhà ga mới đạt 20 triệu khách mỗi năm, tổng diện tích mặt sàn khoảng 100 m hai.
Tổng kinh phí dự án hơn 11.430 tỷ đồng được ACV đầu tư bằng vốn doanh nghiệp.
Sân bay Tân Sơn Nhất dự kiến sẽ đạt 45 triệu khách vào năm 2025.